Trong đêm qua và rạng sáng nay ngày 31 tháng 10, do ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây mưa lớn và gió giật mạnh.
Đã khiến nhiều cây xanh trên nhiều tuyến đường nội thành Đà Nẵng bị đổ bật gốc, gây ùn tắc cho nhiều phương tiện tham gia giao thông.
Nhiều cây xanh đổ bật gốc, gãy cành, chắn ngang đường, gây cản trở đối với nhiều phương tiện tham gia giao thông, nhất là tại đường Nguyễn Văn Linh.
Hiện tình hình thiệt hại về cây xanh cũng như hoa màu và các công trình khác vẫn chưa có con số thống kê cụ thể.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Trung Trung Bộ, dự báo trong 24 giờ tới, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 5 kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Nên tại khu vực Trung Trung Bộ, từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa to, mưa rất to và dông.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm. Trong cơn dông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.